hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Ông nhấn mạnh mặc dù vẫn cần thêm dữ liệu về biến chủng này, nhưng quyết định hạn chế đi lại là cần thiết vào thời điểm này để đề phòng các nguy cơ.
Cùng ngày, Israel cũng đưa các nước châu Phi gồm có Nam Phi, Lesotho, Botswana, Zimbabwe, Mozambique, Namibia và Eswatini vào danh sách đỏ đi lại do ngại biến chủng B.1.
Theo đó, Israel tạm thời ngừng nhập cảnh đối với công dân của 7 quốc gia này, trong khi công dân Israel trở về từ các quốc gia trên phải cách ly từ 7 đến 14 ngày tại khách sạn.
Quyết định trên được đưa ra sau khi các nhà khoa học Nam Phi ngày 25 tháng 11 cho biết họ đã phát hiện biến chủng B.1.1.529 ở nước này và nó đang có dấu hiệu lây lan nhanh chóng ở Gutan.
Một tỉnh đông dân nhất ở Nam Phi, và có khả năng đã có mặt ở 8 tỉnh thành khác.
Nam Phi đã xác nhận khoảng 100 mẫu xét nghiệm B11529, trong đó tỉnh Gauteng chiếm đến 90%.
Thực tế, biến chủng này đã ghi nhận ở Botswana từ đầu tuần này và một số trường hợp ghi nhận ở Hồng Kông.
Là một du khách đến từ Nam Phi.
B11529 được mô tả có số lượng đột biến đáng sợ.
Theo các nhà khoa học, B.1.1.529 có tới 32 đột biến ở protein gai và có lẽ là biến chủng có chứa nhiều đột biến nhất từ trước đến nay của virus SARS-CoV-2.
Các đột biến của protein gai có thể làm thay đổi khả năng của virus truyền bệnh cho các tế bào cơ thể người và lây lan.
Hoặc cũng có thể làm cho các tế bào miễn dịch khó tấn công lại mầm bệnh.
Lượng đột biến rất cao của biến chủng cho thấy điều này có thể thực sự đáng lo.
Ngại. Tiến sĩ Tom Peacock, một nhà virus học tại Đại học Hoàng gia London, bình luận.
Giáo sư Ravi Gupta tại Đại học Cambridge cho biết, các nghiên cứu trong phòng thí nghiệm của ông đã phát hiện.
Hai đột biến ở B.1.1.529 có thể làm tăng khả năng lây nhiễm của virus và giảm khả năng nhận biết kháng thể.
Một số nhà khoa học lo ngại rằng biến chủng mới có thể sẽ dễ né miễn dịch và dễ lây lan hơn.
Một số nhà khoa học nghi ngại B.1.1.529 có thể làm giảm hiệu quả của vaccine xuống còn 30.
Theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, nếu các vaccine hiện thời có hiệu quả khoảng 60.
Với các biến chủng thông thường của SARS-CoV-2, thì tỷ lệ này giảm còn 40% với biến chủng Delta.
Delta được phát hiện lần đầu tiên ở Ấn Độ vào cuối năm 2020 và đã nhanh chóng lan ra.
Trở thành biến chủng trội toàn cầu. Delta hiện chiếm khoảng 99% số ca COVID-19 toàn cầu.
Cùng với Alpha phát hiện lần đầu ở Anh, Beta phát hiện lần đầu ở Nam Phi và Gamma lần đầu ở Brazil.

Là một trong số các biến chủng đáng lo ngại theo đánh giá của WHO.
Đây là nhóm biến chủng có nguy cơ dễ lây lan, né miễn dịch hơn hoặc có độc lực cao hơn.
Giáo sư Christina Bago, giám đốc trung tâm nghiên cứu lâm sàng tại Viện Di truyền UCL.
Bình luận trên Twitter rằng B.1.1.529 có thể có những ưu thế hơn so với Delta hay C.
C12 là một biến chủng khác của SARS-CoV-2 được đánh giá là có khả năng lây lan cao hơn.
Sự xuất hiện của B.1.1.529 đang gây lo ngại cho giới khoa học.
Tuy nhiên, hiện còn quá ít dữ liệu về biến chủng này để có thể đưa ra kết luận chính xác về mức độ nguy hiểm của nó.
Giáo sư Francois Balloux, giám đốc Viện Di truyền UCL, nhấn mạnh.
Rất khó để dự đoán nó có thể lây truyền thế nào trong giai đoạn này.
Nó cần được theo dõi và phân tích chặt chẽ, nhưng không có lý do gì để lo ngại quá mức.
Trừ khi nó bắt đầu tăng tần suất trong tương lai gần.
Neil Ferguson, chuyên gia dịch tễ tại Đại học Hoàng gia London.
Lưu ý đến số lượng đột biến bất thường của B.1.1.529, nhưng cũng nhấn mạnh.
Chúng ta hiện chưa có những đánh giá tin cậy về mức độ lây lan hay kháng vaccine của biến chủng này.
Do vậy, còn quá sớm để đưa ra kết luận dựa trên bằng chứng về những nguy cơ mà nó có thể gây ra.
Theo Guardian, giới khoa học có thể phải mất thêm vài tuần để xác định mối đe dọa thực sự từ B117.
Trong bối cảnh còn rất ít dữ liệu về loại biến chủng mới.
Tiến sĩ Michael Crum khuyến nghị mọi người nên tiếp tục tiêm chủng vaccine COVID-19.
Đeo khẩu trang, giãn cách xã hội, tránh tập trung đông người trong không gian kín.
Và thực hiện các biện pháp phòng dịch khác.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị và các bạn hãy quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại